Tại tuyến tỉnh, thành phố, thời gian qua, Bộ Y tế đã và đang quyết liệt triển khai mô hình trung tâm kiểm soát bệnh tật hay còn gọi là mô hình CDC trên cơ sở sáp nhập các trung tâm có cùng chức năng.
Tại Hà Nội, dù chưa đổi tên là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, nhưng Trung tâm Y tế Dự phòng đã thực hiện việc sắp xếp, tinh gọn bộ máy theo đúng tinh thần của mô hình CDC.
Bốn đơn vị được sáp nhập với Trung tâm Y tế Dự phòng là Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Lao động và Môi trường Hà Nội, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế, Trung tâm Kiểm nghiệm Hà Nội.
Trung tâm phòng chống HIV/AIDS Hà Nội, Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Hà Nội và Quỹ hỗ trợ phòng chống dịch bệnh nguy hiểm Hà Nội.
Tại khoa xét nghiệm, chị Trần Thị Bích Hậu trước đây công tác tại Trung tâm phòng chống HIV/AIDS. Sau sáp nhập, công việc của chị thuận lợi hơn vì được sử dụng đầy đủ các thiết bị cần thiết.
Tôi nghĩ thì thật ra là nó cũng khá là hiệu quả. Là vì ví dụ như là nếu mà chúng ta để riêng các cái, vì là phòng xét nghiệm thì chúng tôi có rất nhiều các loại máy móc.
Có thể sử dụng chung cho rất nhiều các cái công tác xét nghiệm. Ví dụ như là ở đây có hệ thống dàn máy PCR để làm cho các cái xét nghiệm mà định gen chẳng hạn.
Thì khi mà ở trung tâm S chúng tôi không có cái máy đó, thì khi về đây có cái máy đó thì chúng tôi triển khai thêm một kỹ thuật mới, đó là xét nghiệm tải lượng virus cho các bệnh nhân điều trị HIV.
Hơn nữa, khi về đây, việc được thử sức mình ở những lĩnh vực mới khiến không chỉ chị Hậu mà các anh em khác đều cảm thấy tràn đầy hào hứng trong công việc.
Khi mà sáp nhập về đây thì tôi cũng được tham gia thêm các cái công tác chuyên môn khác và tôi thấy thì đấy cũng là một cơ hội để cho mình mở mang những cái kiến thức chuyên môn mới.
Trước đây thì cái công việc của tôi ở trong trung tâm bảo vệ sức khỏe lao động môi trường ấy, thì cái công việc của bên chỗ chúng tôi thì nó chỉ ở gói gọn ở trong cái mảng về môi trường lao động thôi.
Nhưng mà khi mà sáp nhập vào bên Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội thì công việc hiện nay của bộ phận chúng tôi là nó rất là đa dạng.
Và chúng tôi.
Sẽ có nhiều cái cơ hội mà nó sẽ biết thêm và sẽ có nhiều cái cơ hội về trong cái công việc về y tế dự phòng hơn.
Một cái thời gian rất là ngắn thì tôi cũng đã bắt đầu là hòa nhịp với cả các cái công việc mới, và các cái công việc mới thì nó cũng đã rất là cuốn hút mình.
Và mình cũng tham gia thì đến giờ là cũng được một năm rồi và mọi việc thì rất là ok, rất là vui vẻ, hòa đồng với cả anh em.
Đặc biệt với cấp lãnh đạo, khi sáp nhập lại thì việc điều động nhân sự cũng thuận lợi hơn.
Từ đó mà chất lượng phục vụ cũng được nâng lên.
Về nhân lực thì chúng tôi đã huy động được nhân lực một cách hiệu quả nhất.
Các cái bộ phận trong cái khoa xét nghiệm có thể hỗ trợ lẫn nhau khi mà có những việc đột xuất xảy ra.
Thí dụ như là trong cái phòng chống dịch sốt xuất huyết năm 2000.
Thì chúng tôi đã huy động tất cả các xét nghiệm của bên HIV, bên kiểm dịch cũng như là xét nghiệm của bộ phận vệ sinh lao động.
Để tham gia cái xét nghiệm và phục vụ công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết năm 2017.
Và một cái vấn đề thứ hai mà chúng tôi thấy rất hiệu quả.
Đấy là khi mà sáp nhập được các trung tâm này vào.
Thì cái việc mà phục vụ người dân, phục vụ xã hội cũng như phục vụ khách hàng.
Thì tính hiệu quả và cái hiệu suất nó rất là cao.
Người dân và khách hàng có thể đến một nơi thôi, họ đã có thể tìm thấy rất nhiều cái nhu cầu về dịch vụ của họ.
Thứ nhất là giảm mạnh đầu mối, thứ hai là công tác y tế dự phòng nó tập trung, chỉ đạo nó sẽ hiệu quả hơn và nó có sự hỗ trợ lẫn nhau.
Và đặc biệt là cái công tác chỉ đạo điều hành nó sẽ thống nhất.
Vì nó là cùng một đầu mối của một chuyên môn với tuyến dưới như là trung tâm y tế các quận huyện, xã phường.
Thì nó sẽ thống nhất và nó đồng bộ và nó tiết kiệm và nó nhanh hơn, hiệu quả hơn trước đây.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, trên cả nước đã có 52 trên 63 tỉnh thành phố đã thành lập trung tâm kiểm soát bệnh tật.
Ngoài những hiệu quả về chất lượng công việc như đã nêu.
Thì việc sáp nhập này trên toàn quốc dự kiến sẽ giảm được không ít cán bộ và tiết kiệm chi ngân sách nhà nước thường xuyên.
Số lượng lãnh đạo cấp phòng sẽ giảm khoảng 1.260 vị trí, tương đương với 90,720 tỷ đồng trên một năm.
tổng số cả nước có khoảng một hai trăm sáu mươi vị trí tương đương với chín mươi bảy trăm hai mươi tỷ đồng trên một năm
Trong số đó, người làm hành chính như văn thư, lái xe, kế toán, thủ quỹ có khoảng 3.400 người.
Dự kiến sẽ giảm được khoảng 2.140 người, tương đương với 154,080 tỷ đồng trên một năm.
Tại tuyến huyện, Bộ Y tế thống nhất mô hình trung tâm y tế đa chức năng trên cơ sở sáp nhập các đơn vị thực hiện nhiệm vụ y tế dự phòng.
Và khám chữa bệnh, phục hồi chức năng.
Mô hình trung tâm y tế thành phố Yên Bái là một điển hình, được sáp nhập giữa trung tâm y tế và bệnh viện đa khoa.
Sau khi thực hiện xong việc sáp nhập đã giảm được 8 đầu mối, 12 lãnh đạo đơn vị, 16 khoa phòng.
Đồng thời tăng cường nhân lực, giải quyết một số vấn đề bất cập trước đây.
Tại khoa ngoại và khoa nội của Bệnh viện Đa khoa thành phố Yên Bái trước đây, các bác sĩ luôn trong tình trạng quá tải.
Bởi có thời điểm một khoa với ba bác sĩ phải phục vụ đến gần 200 bệnh nhân.
Sau sáp nhập, số lượng bác sĩ của cả hai khoa đều được tăng gấp đôi, điều dưỡng được bổ sung thêm.
Vấn đề quá tải đang dần được tháo gỡ.
Thực hiện sáp nhập thì chúng tôi có được là điều chuyển những tận dụng được những cái bác sĩ đang làm ở trung tâm. Trước kia làm ở trung tâm là chỉ đi đi đi làm cái sự chỉ đạo về chỉ đạo tuyến về phòng chống dịch bệnh. Nhưng khi về sáp nhập vào thì chúng tôi đã tận dụng được cái nhân lực đấy để giúp chúng tôi điều trị khi bệnh nhân đến viện.
Trong thời gian quá tải là chúng tôi đã được hỗ trợ về nhân lực.
Sau khi mà sát nhập hợp nhất thành trung tâm y tế thành phố thì con người thì đã quy tụ về một mối.
Thì tất nhiên với cái nhân lực ấy, thì sẽ hỗ trợ được rất nhiều.
Và công tác chuyên môn thì nó cũng sẽ phần nào nó giảm bớt.
Gánh nặng về công tác chuyên môn và sẽ tận dụng được tất cả những cán bộ mà đương công tác tại cái trung tâm y tế này.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, đã có 437 trên 713 đơn vị cấp huyện của 44 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổ chức thực hiện mô hình trung tâm y tế đa chức năng như trên.
Cũng từ đó số lượng biên chế dự kiến sẽ giảm.
Số lượng người lãnh đạo quản lý sẽ giảm đến 1.748.
Tương đương với 126,238 tỷ đồng trên một năm.
Số lượng người làm công việc hành chính khoảng 10.899 người.
Tương đương với 784,728 tỷ đồng trên một năm.
Đặc biệt với tuyến huyện, khi thực hiện trung tâm y tế đa chức năng có thể ghép từ 4 đầu mối còn 1.
Thì số lượng người làm lãnh đạo quản lý và biên chế gián tiếp còn giảm nhiều hơn nữa.
Để tinh gọn đầu mối, giảm ngân sách nhà nước chi thường xuyên nhưng vẫn đảm bảo chất lượng công việc.
Không ảnh hưởng đến hoạt động.
Chuyên môn. Bộ Y tế chủ trương tập trung tinh giản ở đội ngũ gián tiếp.
Biên chế là những người gián tiếp.
Thì chủ yếu là những người mà làm công tác tổ chức hành chính, bảo vệ, lái xe, v.v.
Thì nói chung là làm gián tiếp.
Thì cái số lượng người ấy thì chắc chắn là phải giảm, chắc chắn giảm.
Và với khối lượng ở tỉnh thì giảm một khối lượng cũng tương đối lớn đấy.
Tương đối lớn.
Và cũng chúng tôi tính ra là cũng nếu như mà 60.
Tỉnh thành như vậy thì cũng giảm tới khoảng 17.000 người.
7.000 người.
Như vậy thì cũng một số lượng rất lớn.
Và tương ứng như vậy là cũng một năm tính ra cũng chừng được khoảng giảm và tính được kinh phí.
Cũng phải giảm chừng được khoảng hơn 150 tỷ trên một năm.
Như vậy, với chủ trương của Bộ Y tế, hàng nghìn lãnh đạo trong ngành sẽ bị cắt giảm.
Người ở bộ phận hành chính sẽ được tinh gọn.
Và như vậy sẽ tiết kiệm chi được hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Bộ máy cũng trở nên gọn nhẹ.
Và hiệu quả hơn.
Thế nhưng trên thực tế, ngành y tế cũng phải đối diện với một loạt những vấn đề nảy sinh không dễ gì giải quyết.
Hàng nghìn lãnh đạo cấp phó bị dôi dư.
Thế còn lại cái số phó phòng ấy thì chắc chắn nó cũng còn dư theo so với quy định hiện hành.
Đội ngũ lãnh đạo trở về làm viên chức thì tâm tư, lo lắng.
Thực ra thì khi mà sáp nhập lại tinh gọn thì một là những người từ vị trí cao xuống một vị trí thấp.
Dù sao thì nó cũng ảnh hưởng đến tâm lý.
Những người mà đang làm ở một cái vị trí này mà lại phải chuyển sang làm một cái vị trí khác cũng ảnh hưởng đến tâm lý.
Sáp nhập để tinh gọn, nhưng có những nơi sáp nhập lại phình lên.
Điều quan trọng khi thực hiện tinh gọn.
Không phải là cắt giảm một cách cơ học.
Mà là tinh giản, tức là phải cắt giảm.
Đưa ra khỏi bộ máy những cán bộ không bảo đảm chất lượng.
Trình độ chuyên môn.
Nhưng trên thực tế, thực hiện được tiêu chí này không hề đơn giản.
Thì trong đó có chủ yếu là các cán bộ mà đến tuổi nghỉ hưu.
Một số cán bộ thì có thể là có cái kế hoạch họ xin chuyển các đơn vị khác theo mong muốn.
Thế đó là cái giải pháp mà chúng tôi thực hiện.
Và với giải pháp như vậy.
Chúng tôi đảm bảo thực hiện được cái đề án tinh giản biên chế.
Theo đúng yêu cầu của Bộ Y tế và Bộ Nội vụ.
Mục tiêu cuối cùng của việc sắp xếp lại bộ máy là nâng cao hiệu quả của hoạt động.
Tuy nhiên, từ chính những người trong cuộc lại đang có nhiều trăn trở.
Khi tinh giản đầu mối như vậy.
Có một số lĩnh vực chuyên môn thì chúng ta không còn cái đầu mối chuyên biệt nữa.
Thế nên là những cái công tác mà đi sâu vào những lĩnh vực đó.
Chúng ta không còn điều kiện làm như trước đây.
Khi mà không sáp nhập.
Mà từng đấy con người mà làm vẫn có thể đảm bảo công việc.
Thì chúng ta cũng chưa cần phải bàn đến.
Nhưng mà khi sáp nhập có thể là đông người nhưng chưa chắc đã là hiệu quả.
Với ngành y tế, vấn đề về sắp xếp nhân sự, bố trí công việc sau sáp nhập được giải quyết ra sao?
Cách thức tinh gọn những biên chế gián tiếp và nâng cao chất lượng hoạt động của bộ máy đó đang diễn ra như thế nào?
Mời quý vị đón xem phần 2 của chương trình vào lúc 20 giờ 20 phút thứ ba ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Trên kênh truyền hình.